Hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thảo luận đề án cải cách tiền lương.
Mục tiêu căn bản mà đề án này hướng tới là nâng cao chất lượng đời sống người lao động.
Từ đó tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đây là mục tiêu đã được đặt ra từ rất lâu và đến thời điểm này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết tâm.
Và đặt ra kỳ vọng có thể hoàn chỉnh và thực hiện đề án.
Chính sách tiền lương ở nước ta đã trải qua 4 lần cải cách.
Năm 1960, năm 1985, 1993 và 2000.
Nhưng vẫn còn nhiều bất cập, chưa đáp ứng được yêu cầu của thực tiễn.
Đời sống của đa số người hưởng lương còn khó khăn.
Tiền lương trong khu vực doanh nghiệp vẫn chưa theo kịp sự phát triển của thị trường lao động.
Tiền lương trong khu vực công vẫn còn thấp so với khu vực doanh nghiệp.
Và yêu cầu phát triển của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Những hạn chế và bất cập này đã được Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 5.
Lần thứ 7 khóa.
hội nghị trung ương đảng lần thứ mười một đưa ra yêu cầu cần phải nhanh chóng xây dựng
Hoàn thiện đề án chính sách tiền lương phù hợp với thực tiễn phát triển của đất nước.
với yêu cầu phát triển của kinh tế xã hội trong bối cảnh mới.
Điểm mấu chốt trong xây dựng hệ thống bảng lương của đề án cải cách chính sách tiền lương mới.
Là dựa trên nguyên tắc giá cả thù lao của sức lao động.
Lương trong khu vực công sẽ quy định bằng số tiền tuyệt đối.
Thay cho việc quy định hệ số lương nhân với mức lương cơ sở.
Theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo.
Việc cải cách cũng hướng đến sắp xếp lại các chế độ phụ cấp hiện hành.
Bảo đảm tổng quỹ phụ cấp chỉ chiếm tối đa 30% trong tổng quỹ lương.
Đây cũng là con số phù hợp với quy định của quốc tế trong lĩnh vực tiền lương.
Đối với khu vực doanh nghiệp, đề án nêu định hướng tiếp tục hoàn thiện chính sách về lương tối thiểu vùng.
Cái kỳ vọng nó thì là tất cả các lần cải cách lương thì phải đều phải đặt cái mục tiêu là tăng lương cho người hưởng lương.
Nhưng cái quan trọng, cái tổng hợp cuối cùng, cái việc tăng lương đó nó phải là trở thành cái động lực.
Cái người hưởng lương nó trở thành cái động lực để nâng cao cái trình độ, để mà tạo ra cái hiệu quả làm việc tốt hơn.
Ở khu vực doanh nghiệp thì nó phải tạo ra được cái năng suất cao hơn.
Và tổng hợp tất cả những cái các khu vực lại với nhau thì nó tạo ra một cái sự ổn định và cái sự phát triển của kinh tế xã hội.
Tuy nhiên cũng.
Trong ngày làm việc thứ ba của Hội nghị Trung ương 7 thảo luận về đề án cải cách tiền lương.
Ngoài những ý kiến xung quanh vấn đề cải cách tiền lương thì các vấn đề khác như nâng cao năng suất lao động gắn liền với tinh giản biên chế cũng được bàn thảo kỹ.
Bên cạnh đó, các vấn đề trong quan hệ lao động hay một số ngành đặc biệt cũng cần được cụ thể hóa trong đề án lần này.
Có thể nói là theo đề án thì nhà nước chỉ là ban hành cái mức lương tối thiểu vùng và cung cấp các cái thông tin về thị trường lao động.
Trong cái điều kiện hiện nay, khi mà quan hệ lao động, thị trường lao động chưa phát triển, năng lực thương lượng của người lao động, của công đoàn cơ sở còn nhiều hạn chế.
Thì cái việc mà nhà nước còn phải duy trì một thời gian nhất định về các cái nguyên tắc xây dựng, thực hiện thang lương, bảng lương là cần thiết.
Bởi vì nếu như chúng ta mà không có lộ trình để giảm thiểu này mà chúng ta bỏ ngay.
Thì chúng tôi sợ là doanh nghiệp sẽ ép người lao động và khi khả năng là dẫn ra thì người lao động phản ứng và gây ra bất ổn về quan hệ lao động.
Như vậy lương này lên thì chất lượng có lên không?
Thì lên bao nhiêu, lên như thế nào là vấn đề.
Thì cái chất lượng đào tạo của ngành giáo dục.
Đào tạo là đào tạo từ cái trường sư phạm.
Mà lương thì cứ tăng, nhưng mà chất lượng dạy sao?
Chúng ta đề cập lại.
Thêm một cái phẩm vé thứ hai này.
Chứ đừng có thuần túy là bây giờ cứ mấy cũng nói lương không.
Với người lao động phổ thông nó khác.
Còn ngành đặc thù này nó khác.
Ngành có đào tạo.
Chính sách tiền lương là vấn đề phức tạp, ảnh hưởng lớn đến nhiều mặt của đời sống xã hội.
Liên quan đến hàng loạt các vấn đề xã hội khác.
Để thực hiện đề án này, cần sự quyết tâm cao của Trung ương Đảng.
Sự vào cuộc hiệu quả của các cơ quan chức năng, ban ngành trong tư vấn.
Hoạch định xây dựng hệ thống bảng lương và.
Phù hợp với tình hình của đất nước.